Xin kính chào và mời quý vị cùng theo dõi bản tin 113 online cập nhật.
Tòa án nhân dân tỉnh Phú Yên đã tổ chức xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Nay Blang.
Chú buôn Bưng Bê, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cáo trạng vào năm 2019, Nay Blang tham gia tổ chức Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Là tổ chức phản động núp bóng tôn giáo để tập hợp lực lượng chia rẽ khối đoàn kết dân tộc.
Kích động ly khai tự trị.
Nay Y Blang tổ chức tụ tập nhóm họp cầu nguyện trái phép.
Cung cấp thông tin sai sự thật về tự do tín ngưỡng tôn giáo tại huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Vu cáo xuyên tạc chính sách tôn giáo, xâm phạm lợi ích của nhà nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tại phiên tòa, bị cáo Y Blang đã thừa nhận khai rõ hành vi phạm tội của bản thân.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nay Blang 4 năm 6 tháng tù giam.
Một tụ điểm đá gà ăn tiền nằm sâu trong khu vực Vuông Tôm vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Bạc Liêu triệt xóa thành công.
Năm đối tượng bị bắt giữ cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Vào khoảng 13 h ngày 25 tháng 1, qua công tác nắm tình hình.
Cảnh sát hình sự phối hợp với cảnh sát cơ động công an tỉnh Bạc Liêu.
Bố trí lực lượng bắt quả tang 15 đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà thắng thua bằng tiền tại khu vực đất trống.
Trên địa bàn ấp Hòa 1, xã Long Điền, huyện Đông Hải.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ 14 con gà trống.
Ba điện thoại di động, số tiền gần 124 triệu đồng và một số tăng vật liên quan.
Theo kết quả điều tra của cơ quan công an, xác định điểm đá gà ăn tiền nêu trên.
Do ba đối tượng Ngô Quốc Nghiệp, Nguyễn Trí Phong và Lê Văn Kiển đứng ra tổ chức.
Để đối phó với lực lượng chức năng, ba đối tượng này thường xuyên thay đổi địa điểm.
Lựa chọn những khu vực nằm sâu trong các vuông tôm, cách xa trục đường lộ giới để tổ chức sát phạt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự Võ Thị.
Dạ Hằng, trú tại thành phố Long Xuyên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 1 giờ ngày 21 tháng 1, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Long Xuyên kết hợp cùng tổ.
Công tác công an tỉnh An Giang tổ chức tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông vào ban đêm.
Khi đến cầu Trà Ôn thuộc khóm Bình Đức 1, phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên.
Phát hiện Mai Văn Hậu điều khiển xe mô tô chở theo Võ Thị Dạ Hằng có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong túi xách của Hằng đang cầm có một bọc ni lông.
Bên trong chứa gần 100 gram methamphetamine.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hằng tại khóm Bình Đức 1, phường Bình Đức.
Cơ quan công an phát hiện thu giữ một bọc ni lông chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy cùng nhiều tăng vật liên quan.
Đồng thời phát hiện tại chỗ ở của Hằng còn có Đặng Văn Thông và Trần Tuấn Vũ.
Qua xét nghiệm, 4 đối tượng đều dương tính với ma túy đá.
Công an huyện Kế Sách tỉnh Sóc Trăng vừa bắt giữ đối tượng Võ Khánh Duy.
Chú tại ấp Đông An A, xã Đại Thành, thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang về hành vi trộm cắp tài sản.
Nhận được tin báo của người dân về việc mất trộm xe máy.
Lực lượng chức năng tiến hành xác minh, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Đến khoảng 19 h 30 phút ngày 26 tháng 1, công an huyện Kế Sách phối hợp với công an thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Phát hiện đối tượng Duy và chiếc xe mô tô tại nhà của đối tượng.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận hành vi trộm cắp tài sản.
Được biết đối tượng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt các bị cáo Mai Trấn Thiên.
Chú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, 8 năm tù, Phạm Đoàn Việt Quang, Trần Gia Huy.
Đều trú xã Thanh Sơn, huyện Tân Phú, cùng lĩnh mức án 6 năm tù về tội giết người.
Vào ngày 20 tháng 1 năm 2023, khi điều khiển xe máy đến thị trấn Tân Phú.
Gặp nhóm thanh niên lạ mặt điều khiển xe rú ga nẹt bô, lạng lách đánh võng thách thức.
Nên cả ba bị cáo về nhà lấy ba con dao tự chế đi tìm nhóm thanh niên.
Sau đó thấy một nhóm thanh niên gồm Phan Trung Hiếu cùng ba người bạn khác đi ngang qua bấm còi.
Nhóm của Thiên đã chặn đầu xe và xảy ra xô xát, hậu quả khiến Hiếu bị nứt vùng sọ chán.
Với tỷ lệ thương tích 18%.
Theo hội đồng xét xử, việc các bị cáo dùng hung khí nguy hiểm là dao để tấn công vào vùng đầu.
Bộ phận trọng yếu của cơ thể con người, gây nguy hiểm đến tính mạng của Hiếu.
Việc Hiếu không chết là ngoài ý thức chủ quan của các bị cáo, do đó.
Hành vi của Thiên, Huy và Quang đủ yếu tố cấu thành tội giết người.
Qua 10 ngày ra quân thực hiện cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội Tết Nguyên đán Giáp Thìn và các lễ hội đầu xuân 2024 trên tuyến quốc lộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Cà Mau đã kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Không những vậy, lực lượng cảnh sát giao thông còn giúp đỡ người tham gia giao thông.
Trong lúc khó khăn hay bệnh tật được người dân ghi nhận và các trang mạng xã hội đăng tải lại.
Những hình ảnh đẹp góp phần lan tỏa hình ảnh của người chiến sĩ công an nhân dân vì nhân dân phục vụ.
Qua 10 ngày thực hiện cao điểm trên tuyến quốc lộ 1, lực lượng cảnh sát giao thông, công an tỉnh Cà Mau.
Tổ chức tuần tra kiểm soát, phát hiện 564 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Chủ yếu là xe mô tô với 405 phương tiện.
Ngoài ra còn có xe tải, xe ô tô con, xe khách, trong đó chủ yếu là các lỗi vi phạm.
Như vi phạm về tốc độ, nồng độ cồn, không có giấy phép lái xe. Khi ra đi làm nhiệm vụ thì được tổ trưởng.
nhưng còn dây phép lại xe
Về quy định, còn hãy hướng dẫn người dân để cho người dân chấp hành. Ngoài các lỗi trên, lực lượng làm nhiệm vụ còn phát hiện 7 vụ việc khác.
Như sử dụng giấy phép lái xe không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Mang theo hung khí, sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua 10 ngày thực hiện cao điểm, đông đảo người dân đều đồng tình với việc tăng cường tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Giúp cho người dân lưu thông được an toàn hơn.

Thứ nhất là đừng có nồng độ cồn, thứ hai để cho an toàn cho người dân để lưu thông trên.
Nó rất là tốt, phương tiện của mình rồi cho người khác.
Mọi người khác cũng được nhiều cái an toàn trên quốc lộ của mình, tuyến đường của mình đi.
Theo phương góc nhìn của tôi, người dân thì cái đó là cái góc độ tôi rất là ủng hộ.
Không những thế, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Tổ công tác tuần tra.
Kiểm soát bảo đảm trật tự an toàn giao thông đã kịp thời giúp đỡ người tham gia giao thông.
Bị bệnh cấp cứu kịp thời, tạo thêm hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an Cà Mau.
Đến thời điểm này thì tai nạn giao thông là giảm cả ba tiêu chí.
Về số vụ, số người bị thương, số người chết so với cùng kỳ năm trước.
Phòng cảnh sát giao thông sẽ tổ chức quyết liệt ra quân.
Là sẽ tuần tra đảm bảo cho bà con đi lại an toàn.
Và trong cái dịp là vui xuân.
Rồi trở lại nơi làm việc được an toàn, thuận tiện.
Nhằm bảo vệ tuyệt đối an toàn các hoạt động sự kiện dịp Tết.
Lễ hội đầu xuân 2024, hỗ trợ giúp đỡ nhân dân đi lại an toàn.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Cà Mau.
Tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội, kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Kết hợp thực hiện tốt công tác phòng chống tội phạm và bảo đảm an ninh trật tự.
Góp phần gìn giữ sự bình yên trong những ngày Tết trên các tuyến giao thông.
Nhất là trên tuyến quốc lộ 1.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã ra quyết định truy nã số 950 ngày 29 tháng 11 năm 2018 đối với đối tượng Nguyễn Thị Ly.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Lộc Lâm, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Công an huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã số 23 ngày 10 tháng 1 năm 2024 đối với đối tượng La Quang Huy.
Sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Khòn Quắc 2, xã Đồng Bục, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Ngoài ra, liên quan đến tội trộm cắp tài sản, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Văn Hiếu, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp Hòa Phước, xã Hòa Tú 1, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Hoàng Trọng Nghi, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Phước Lợi.
Xã Phú Tân, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.

Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.